Đang chuẩn bị vào mùa thu hoạch cam, tuy nhiên nhiều hộ trồng cam tại huyện miền núi Con Cuông, tỉnh Nghệ An.
Đang lao đao trước tình trạng cam rụng quả hàng loạt khiến cho người trồng cam thiệt hại lớn về kinh tế.
Nguyên nhân của tình trạng này là do bị bướm lâm nghiệp và ruồi vàng chích tấn công.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Nghệ An.
Gia đình chị Hà Thị Bình ở xã Yên Khê, huyện Con Cuông, Nghệ An.
Có 1,5 hectare cam với 600 gốc chuẩn bị đến thời kỳ thu hoạch.
Sau 2 tuần trở lại đây, tất cả các gốc cam đều xuất hiện tình trạng quả rụng hàng loạt.
Nguyên nhân của tình trạng này chủ yếu là do cam bị một loài bướm lâm nghiệp kéo từng đàn từ trên rừng về tàn phá.
Một số khác lại do ruồi vàng chích.
nguyên nhân của tình trạng này chủ yếu là do cam bị một loài bướm lâm nghiệp kéo từng đàn từ trên rừng về tàn phá